Năm nay ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 là thứ ba và thứ tư, do vậy người dân được nghỉ liền 5 ngày từ thứ bảy đến thứ tư.
Mặc dù mai mới bắt đầu là ngày nghỉ, nhưng chiều nay 26 tháng 4, rất nhiều người đã đổ dồn về các bến xe rời thủ đô đi nghỉ lễ, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Tại các bến xe trong thành phố, rất nhiều người dân đã chuẩn bị đồ đạc, hành lý để rời thủ đô đi nghỉ lễ.
Vì thời gian được nghỉ tương đối dài nên lượng người đổ về các bến xe khá đông, đặc biệt vào cuối giờ chiều.
Tuy nhiên, lượng hành khách được chia đều ra trong các ngày cuối tuần nên tại các bến xe đều không xảy ra tình trạng quá tải. Dạ, hiện tại thì mình không gặp khó khăn gì ạ, vì mình đến đây người thì cũng khá là đông ạ, nhưng mà mình cũng.
Vào những ngày nghỉ lễ như thế này, lượng người và phương tiện tại các bến xe đều có xu hướng gia tăng.
Các bến xe đã có những kế hoạch, phương án để bảo đảm cho người dân được di chuyển an toàn nhẹ nhàng.
Công tác bảo đảm an toàn trật tự và phân luồng giao thông cũng được các cơ quan chức năng phối hợp thực hiện nên không xảy ra tình trạng tắc nghẽn giao thông.
Bên cạnh đó, người dân cũng được khuyến cáo chỉ nên mua vé trong quầy vé của bến xe để bảo đảm giá vé và chất lượng phục vụ tốt nhất.